Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Đào Nguyên Thuật, Văn phòng luật sư Kết Nối cùng tham gia chương trình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư.
Cho chương trình. Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào MC Diệp Vân, xin chào quý vị khán giả của chương trình Hộp thư truyền hình.
Thưa luật sư, khán giả Hoàng Văn Tuấn ở Ninh Bình hỏi.
Năm 2018, vợ chồng tôi có mua một ngôi nhà của anh A do được bố mẹ tặng cho trước khi chết.
Có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên anh A.
Sau khi nhận chuyển nhượng, chúng tôi đã thực hiện thủ tục sang tên tài sản trên sang vợ chồng tôi.
Gần đây anh B là em trai của anh.
A có làm đơn khởi kiện anh A đến tòa án để đòi lại vợ chồng tôi tài sản này.
Với lý do anh A đã làm giả giấy tờ tặng cho của bố mẹ.
Vậy tôi xin hỏi luật sư, vợ chồng tôi có phải trả lại tài sản này cho anh B không?
Xin chào bạn Tuấn. Dựa trên những thông tin bạn đã cung cấp, tôi xin trả lời bạn như sau.
Nếu tòa án xác định thủ tục tặng cho tài sản của anh A không đúng theo quy định pháp luật.
Thì giao dịch tặng cho của bố mẹ sang cho anh A sẽ bị tuyên vô hiệu.
Tuy nhiên, giao dịch giữa vợ chồng bạn và anh A sẽ không bị tuyên vô hiệu.
Bởi căn cứ theo quy định tại khoản 2 điều 133 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Bảo vệ quyền lợi của người thứ ba ngay tình khi giao dịch dân sự vô hiệu.
Cụ thể, trường hợp giao dịch dân sự vô hiệu nhưng tài sản đã được đăng ký.
Tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền, sau đó được chuyển giao bằng một giao dịch dân sự khác.
Cho người thứ ba ngay tình và người này căn cứ vào việc đăng ký đó mà xác lập.
Thực hiện giao dịch thì giao dịch đó không bị tuyên vô hiệu.
Và vì giao dịch giữa anh A và vợ chồng bạn không bị tuyên vô hiệu.
Nên căn cứ khoản 3 điều này thì anh B cũng không có quyền đòi lại tài sản từ vợ chồng bạn.
Mà chỉ có quyền khởi kiện yêu cầu anh A là người có lỗi dẫn đến việc giao dịch.
Được xác lập với vợ chồng bạn, phải hoàn trả những chi phí hợp lý.
Và bồi thường thiệt hại cho anh B mà thôi.
Thưa luật sư, bạn Lê Phương Quỳnh ở Phú Thọ hỏi.
Tôi mới ra trường và xin vào làm bán hàng tại một hệ thống nhà thuốc ở Hà Nội.
Tại đây, người tuyển dụng yêu cầu tôi phải nộp bằng tốt nghiệp bản gốc.
Thì mới đồng ý nhận tôi vào làm việc.
Vậy luật sư cho tôi hỏi, việc người tuyển dụng yêu cầu tôi phải nộp bằng tốt nghiệp bản gốc.
Có đúng quy định pháp luật không?
Tôi cần phải làm sao để không phải nộp bằng tốt nghiệp bản gốc mà vẫn xin được việc làm?
Tôi xin cảm ơn.
Xin chào bạn Quỳnh. Tôi xin trả lời câu hỏi của bạn như sau.
Theo quy định tại khoản 1 điều 17 Bộ luật Lao động.
Năm 2019 thì một trong những hành vi người sử dụng lao động không được làm.
Khi giao kết thực hiện hợp đồng đó là giữ bản chính giấy tờ tùy thân.
Văn bằng, chứng chỉ của người lao động.
Vì vậy, việc người tuyển dụng yêu cầu bạn phải nộp bằng tốt nghiệp bản gốc.
Là đã trái với quy định của Bộ luật Lao động.
Theo tôi, để không phải nộp bằng tốt nghiệp bản gốc.
Bạn nên trao đổi với nhà tuyển dụng rằng bản sao bằng tốt nghiệp đã có công chứng.
Chứng thực là văn bản có giá trị.
Tương ứng được nhà nước công nhận.
Hơn nữa, mọi nghĩa vụ và quyền lợi của người lao động và người sử dụng lao động.
Đều đã được giao kết trong hợp đồng có giá trị pháp lý.
Vì vậy, việc người sử dụng lao động yêu cầu giữ bằng tốt nghiệp của bạn là không cần thiết.
Khán giả Lưu Mai Phương ở Bắc Ninh hỏi.
Tôi bị công ty tạm đình chỉ 15 ngày làm việc với lý do tôi vi phạm nội quy công ty.
Tuy nhiên, trong quyết định không ghi rõ vi phạm nội quy gì.
Luật sư cho tôi hỏi tôi cần phải làm gì?
Để bảo đảm quyền lợi nếu công ty không cho tôi đi làm lại.
Tôi xin cảm ơn.
Xin chào bạn.
Tôi xin trả lời câu hỏi của bạn như sau.
Căn cứ theo quy định tại điều 129 Bộ luật Lao động năm 2012 thì.
Người sử dụng lao động có quyền tạm đình chỉ công việc của người lao động.
Khi vụ việc vi phạm có những tình tiết phức tạp.
Nếu xét thấy để người lao động tiếp tục làm việc sẽ gây khó khăn cho việc xác minh.
Việc tạm đình chỉ công việc của người lao động chỉ được thực hiện.
Sau khi tham khảo.
Ý kiến của tổ chức đại diện tập thể lao động tại cơ sở.
Thời hạn tạm đình chỉ theo quy định tại khoản 2 điều này là không được quá 15 ngày.
Trường hợp đặc biệt cũng không được quá 90 ngày.
Trong thời gian bị tạm đình chỉ công việc.
Người lao động được tạm ứng 50% tiền lương trước khi bị đình chỉ công việc.
Hết thời hạn tạm đình chỉ công việc.
Người sử dụng lao động phải nhận người lao động trở lại làm việc.
Nếu hết thời gian trên, công ty.
Không nhận bạn trở lại làm việc.
Bạn có thể viết đơn yêu cầu hòa giải tranh chấp lao động.
Đến hòa giải viên lao động do cơ quan nhà nước về lao động huyện, quận.
Để yêu cầu giải quyết theo quy định của pháp luật.
Xin cảm ơn luật sư đã tham gia trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày.
Mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
chương trình hộp thư truyền hình nhận được phản ánh
Của người dân về việc mưa lớn nhiều ngày khiến hàng nghìn tấn rác.
Từ bãi Cam Ly, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục sạt lở.
Nước thải bốc mùi hôi chảy vào nhà dân và vườn hoa màu.
Được biết, 2 tuần qua, khu vực này có mưa lớn.
Khối lượng rác lớn được chôn lấp sơ sài khiến sạt lở xuống dưới.
Đây cũng là lần thứ hai bãi rác lớn nhất Đà Lạt sạt lở trong năm qua.
Kính đề nghị cơ quan chức năng địa phương sớm có những biện pháp.
Phương án cụ thể để giải quyết tình trạng trên.
Theo phản ánh của người dân, dự án BOT cầu Bình Triệu 2 ngưng hoạt động hơn 5 năm, nhưng các.
Trạm vẫn không được tháo dỡ, gây ra tình trạng kẹt xe ở cửa ngõ phía đông của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài tình trạng kẹt xe, trạm thu phí bị bỏ hoang cũng khiến nhiều tai nạn giao thông xảy ra tại đây.
Kính đề nghị cơ quan chức năng địa phương sớm có những biện pháp.
Phương án cụ thể để giải quyết tình trạng trên, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.